Bão số 8 áp sát đất liền từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa lớn.
Rạng sáng ngày 14 tháng 10, trạm quan trắc ở đảo Bạch Long Vĩ đã ghi nhận gió bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Trong khi trạm Cô Tô có gió cấp 7 giật cấp 9, mưa lớn bắt đầu xuất hiện diện rộng ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, Đông Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 8 đã vào Vịnh Bắc Bộ và có dấu hiệu suy yếu trong đêm ngày 13 tháng 10.
Vào lúc 4 giờ ngày 14 tháng 10, tâm bão cách Thanh Hóa khoảng 300 km, Nghệ An 310 km, Hà Tĩnh 240 km, sức gió mạnh nhất giật cấp 8 đến cấp 11.
Trong 12 giờ tới, bão đi theo hướng Tây với vận tốc 20 25 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Chiều ngày 14 tháng 10, tâm áp thấp nhiệt đới nằm ngay trên vùng biển ven bờ từ Nam Định đến Hà Tĩnh, sức gió mạnh nhất từ cấp 7, giật cấp 9.
Như vậy, bão sẽ suy yếu trước khi đi vào đất liền.
Cơ quan khí tượng cảnh báo ngày 14 tháng 10, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình có gió mạnh dần lên từ cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế ghi nhận sức gió cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11, sóng cao từ 3 đến 5.
Trong khi đó, ven biển các tỉnh từ Thái Bình đến Hà Tĩnh cần đề phòng nước dâng cao 0,3 đến 0,5 m, kết hợp với triều cường gây ngập úng tại các khu vực thấp trũng.
Ngày 14 đến ngày 15 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị tiếp diễn đợt mưa lớn với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Lượng mưa ghi nhận ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có thể lên tới 100 đến 200 mm trên một đợt, có nơi trên 200 mm.
Cùng lúc đó thì không khí lạnh cũng tăng cường, gây giảm nhiệt độ ở nhiều nơi thuộc Bắc Bộ và Thanh Hóa với nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C.
Vùng núi phía Bắc có nơi trở rét dưới 18 độ C. Tại Hà Nội, khu vực duy trì trạng thái mưa lạnh trong 2 ngày tới, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 22 độ C, thời tiết âm u, mưa dông cả ngày.
Từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 10, miền Trung bước vào đợt mưa mới do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với vùng áp thấp khả năng hình thành trên giải hội tụ nhiệt đới.